Ngày 23 tháng 10, Cục Hải quan Quảng Ninh tổ chức công bố chỉ số đánh giá năng lực cạnh tranh cấp cơ sở CDCI năm 2019.
Theo đó, Chi cục Hải quan thành phố Móng Cái đã đoạt vị trí quán quân về chỉ số năng lực cạnh tranh Cục Hải quan Quảng Ninh năm 2019 với số điểm đạt 54,44 điểm trên tổng điểm 60.
Năm 2019 là năm thứ ba liên tiếp, Cục Hải quan tỉnh Quảng Ninh triển khai thực hiện bộ chỉ số đánh giá năng lực cạnh tranh cấp cơ sở đối với 9 đơn vị trực thuộc.
Đặc biệt, năm 2019, Cục Hải quan Quảng Ninh đã bổ sung thêm 30 tiêu chí cạnh tranh mới, đánh giá về quy trình, thái độ làm việc và cách thức thực hiện của các cán bộ hải quan trong việc giải quyết các thủ tục xuất nhập khẩu.
Thu hút 943 doanh nghiệp tham gia đánh giá, tăng mạnh so với năm 2017.
Với những nỗ lực trong cải cách hành chính, tính đến thời điểm này, số thu thuế xuất nhập khẩu của Cục Hải quan Quảng Ninh đạt gần 9.500 tỷ đồng, bằng 95% kế hoạch, tăng 15% so với cùng kỳ.
Đồng thời thu hút thêm 173 doanh nghiệp mới, nâng tổng số doanh nghiệp hiện đang làm thủ tục xuất nhập khẩu qua địa bàn tỉnh Quảng Ninh lên trên 1.000 doanh nghiệp.